Để chủ động ứng phó với cơn bão số 4, ngày 29 tháng 8 tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp triển khai các công tác ứng phó với cơn bão gần bờ, cơn bão số 4 có tên quốc tế là Podun.
Đến thời điểm hiện tại, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An đã cấm ngư dân ra biển, tỉnh Hà Tĩnh cấm biển vào 13 giờ chiều nay ngày 29 tháng 8.
Hiện vẫn còn 46.000 hecta lúa hè thu tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh vẫn chưa thu hoạch xong. Vẫn còn 358 tàu với 2.360 lao động ở trong khu vực nguy hiểm.
Đáng lưu ý vẫn còn 7 tàu với 102 lao động của Quảng Trị vẫn chưa liên lạc được.
Dự báo sáng và trưa ngày 30 tháng 8, bão số 4 sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình.
Riêng 7 tàu mà chưa liên hệ được thì yêu cầu địa phương phối.
Hợp với bộ đội biên phòng, phối hợp với gia đình sớm có thông tin.
Kiên quyết nhắc nhở an toàn cho du khách và an toàn cho người nuôi trồng.
Khu neo đậu hiện nay cơ bản là tàu thuyền đã vào rồi, nhưng mà yêu cầu ban chỉ huy các tỉnh tập trung kiểm tra.
Vào khu neo đậu như an toàn tuyệt đối cho người, không để người ở trên phương tiện. Hoàn lưu bão số.
4 sẽ gây mưa lớn trên diện rộng.
Các tỉnh Trung Bộ và Tây Bắc cần hết sức chú ý phòng chống lũ ống, lũ quét.
Ngoài ra, tương tác giữa cơn bão với hoạt động gió mùa Tây Nam sẽ tạo ra sóng biển rất lớn tại các tỉnh Kiên Giang, Cà Mau.
Nên các tỉnh này cần chú ý bảo vệ các tuyến đê biển.